Xin chào ngày mới quý vị khán giả của antv.
Lâu lắm rồi thì hôm nay Bích Liên mới được dẫn cùng với anh Trung Kiên.
Và quan niệm là mới sáng sớm mà ra đường thì là gặp may rồi ạ.
Vậy thì giờ thì anh Trung Kiên có thông tin tích cực gì về tình hình thời tiết?
Cho những giây phút đầu ngày mới ngày hôm nay không ạ?
Thưa chị Bích Liên, tôi không biết rằng là có thực sự là may mắn hay không.
Thế nhưng mà xin lỗi quý vị khán giả bởi vì là ngày hôm nay thì diễn biến thời tiết.
Có vẻ là cũng không khả quan lắm đâu ạ.
Như quý vị đã biết thì trong chiều tối ngày hôm qua.
Thì rất nhiều khu vực tại thành phố Hồ Chí Minh đã rơi vào tình trạng ngập lụt.
Và do mưa lớn kéo dài đến tận 2 tiếng đồng hồ.
Nước tràn vào trong nhà, xe cộ chết máy.
Và dự báo là trong chiều nay thì tình trạng này sẽ tiếp tục xảy ra.
Ở những vùng trũng thấp đô thị khi mà mưa vẫn còn tiếp diễn.
Vâng ạ, chúng ta cũng đã được chứng kiến những cái hình ảnh mưa lụt.
Thành phố Hồ Chí Minh trên những trang mạng xã hội trong ngày hôm qua.
Vậy còn khu vực miền Bắc thì sao ạ?
Sau cơn bão số 2 thì có vẻ là thời tiết khá là ẩm ương và oi bức đấy ạ.
Khu vực miền Bắc thì ngày hôm nay dự báo sẽ tiếp tục là một ngày nóng.
Tình trạng oi bức, thậm chí là nhiệt độ có thể lên tới trên 35 độ C.
Chúng ta cảm nhận được trong ngày hôm nay là do lượng ẩm ở khu vực này tương đối cao.
Với mức là từ 66% trở lên.
Với điều kiện như thế này thì có lẽ là một cái biện pháp an toàn nhất là chúng ta hãy nên ở nhà nhiều nhất có thể ạ.
Và thưa quý vị, những thông tin thời tiết sẽ còn tiếp tục ở phần sau của chương trình ngày hôm nay.
Ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ cập nhật những thông tin nóng hổi tới quý vị.